Đồng chí Võ Thanh Tùng còn cho biết thêm, giờ đây đi khắp các con đường, ngõ ngách, thôn xóm của ba xã.
Tân Khánh Đông, Tân Phú Đông và Tân Quy Tây, đâu đâu cũng được chỉnh trang xây cất mới.
Đời sống người dân được nâng lên rõ nét.
Cụ thể đến nay, các xã này đã có mức thu nhập trung bình 37.378.000 đồng một người một năm.
Tăng 5.250.000 đồng một người một năm so với năm hai nghìn mười.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 4,5% nay còn ba bảy.
Từ khi mà được mà xã phường với hội phụ nữ đồ giúp đỡ vận động.
Mà cho vay cái tiền mà xóa đói giảm nghèo gì đó, rồi được cái đồng lì tiền đó thì mình sẽ dùng nó để mà mình trang trải.
Mình sẽ tự đi mua bắp mình về mình bán, mình không phải qua trung gian.
Như vậy cái đồng lời mình sẽ có nhiều hơn và cũng có tiền để mà nuôi con ăn học cho đến nơi đến chốn.
Bên cạnh, về tỷ lệ hộ dân sử dụng điện an toàn.
Đã đạt đến chín mươi chín.
Điểm trường học, trạm y tế trên địa bàn ba xã đều đạt chuẩn quốc gia.
Trên 80% số hộ có nhà ở đạt tiêu chuẩn.
Tỷ lệ lao động có việc làm thường xuyên là chín mươi bốn.
Tỷ lệ hộ dân sử dụng nước sạch hợp vệ sinh đạt gần 100%.
Từ khi mà ở xã mình được có cái chương trình mà xây dựng xã nông thôn mới.
Thì được sự hỗ trợ của chính quyền, đảng.
Vận động về cái cơ sở vật chất thì ở địa phương này có chú Phạm Văn Xuân.
Cũng đã hiến đất cho trường là 829 m.
Thì có được ngôi trường như thế này thì đó là niềm vui của tất cả cán bộ.
Giáo viên, nhân viên trong trường cũng như là các cháu ở địa phương.
Trong địa phương mình.
Thì tạo điều kiện cho các cháu thì có được cái ngôi trường rộng.
Lớn như thế này để các cháu học tại địa phương mình mà không phải đi nơi đâu xa.
Thông qua xây dựng nông thôn mới, địa phương đã tạo ra nhiều mô hình hiệu quả về kinh tế.
Văn hóa an ninh như mô hình nụ cười công sở, mô hình camera an ninh.
Trung tâm ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, du lịch homestay.
Đặc biệt là mô hình hội quán thu hút gần 200 hội viên tham gia.
Những thành công này, ngoài sự quyết liệt chỉ đạo, sự đôn đốc thường xuyên của cấp quỹ cấp trên.
Thì phải kể đến vai trò lãnh đạo nồng cốt, sâu sát và đầy sáng tạo của cấp quỹ chính quyền ở cơ sở.
Đã khơi dậy sức dân, làm được những việc chưa từng làm.
Đến thời điểm này thì chúng tôi thấy là tâm đắc nhất vẫn là cái sự tham gia rất là nhiệt tình của.
Người dân và đúng với cái chức năng của nó là phát huy cái vai trò chủ thể của người dân trong xây.
Dựng nông thôn mới và chúng tôi cũng đang triển khai thông qua những cái mô hình, ví dụ như là hiện.
Nay thì chúng tôi là xây dựng các mô hình về hội quán nông dân với cái phương châm là ba tự một nhờ.
thì ở là những cái gì mà người dân có thể tạo ra thì chúng tôi cũng có thể tạo ra những cái mô hình
Có thể làm được thì họ sẽ tự họ phát huy hết cái tinh thần tự chủ, tự lực, tự cường của mình.
Khi nào mà gặp những vấn đề khó khăn cần đến cái sự hỗ trợ của nhà nước thì là người dân mới nhờ.
Đến nhà nước thì chúng ta sẽ hỗ trợ hết mình để trong quá trình triển khai tổ chức thực hiện thì.
Nó sẽ đạt được kết quả cao nhất. Theo lãnh đạo thành phố Sa Đéc, hoàn thành xây dựng nông thôn.
Mới chỉ là thành công giai đoạn đầu. Trong tương lai, thành phố sẽ tiếp tục hoàn thiện và nâng.
Chất các tiêu chí, tất cả nhằm nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân dùng nông thôn.
Cũng như góp phần ổn định kinh tế xã hội của toàn thành phố Sa Đéc.